chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Bắc Ninh. Đây chỉ là hai trong số nhiều vụ việc trẻ em mầm non bị bảo mẫu tác động vật lý. Dù sau mỗi sự việc, cơ sở đào tạo bị đóng cửa, người tấn công trẻ em bị xử lý hình sự, các chuyên gia, cơ quan chức năng cũng đã phân tích, mổ xẻ nguyên nhân, đi tìm giải pháp, nhưng tình trạng vẫn không chấm dứt mà có xu hướng gia tăng và nghiêm trọng hơn.
Vậy nguyên nhân của tình trạng này là gì? Có thể xử lý dứt điểm được không?
Thạc sĩ Nguyễn Phương Linh, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Phát triển Bền vững cho hay.
Gần đây xảy ra vụ việc các cô giáo nuôi dạy trẻ tấn công trẻ khi trẻ quấy khóc thực sự khiến cộng đồng mạng bức xúc.
Chăm sóc và nuôi dưỡng trẻ đòi hỏi sự đồng hành, kiên nhẫn và thấu hiểu.
Người không có kỹ năng này thì không phù hợp với công việc chăm sóc và nuôi dạy trẻ.
Bạo lực là hành vi rất dễ bột phát và rất dễ leo thang.
Nếu những người chăm sóc trẻ sử dụng bạo lực, hôm nay trẻ làm mình không vừa ý, phạt vào tay trẻ một chút để trẻ im, hôm sau làm vậy chưa đủ sẽ phạt mạnh hơn.
Những hành động này ngày càng tăng tiến, ngày càng gây thêm tác hại nghiêm trọng tới sức khỏe, thể chất và tinh thần trẻ, thậm chí mang lại hậu quả đáng tiếc là gây chết người.
Bà Linh cũng cho rằng những người sử dụng đòn roi mạnh với trẻ em là thể hiện sự thiếu hiểu biết về quyền của trẻ.
Thiếu kiến thức pháp luật trong việc xâm hại đến thể xác tinh thần của trẻ.
Đó cũng là sự thiếu hiểu biết, thất bại trong việc giáo dục, chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ nhỏ.
Theo quan điểm của luật sư Nguyễn Thanh Hà, chủ tịch công ty luật SB Law.
Một trong những nguyên nhân khiến giáo viên, người nuôi dạy trẻ tại các cơ sở giáo dục mầm non thường xuyên căng thẳng, đó là áp lực công việc.
Trẻ em là đối tượng hết sức nhạy cảm, cần sự nhẫn nại và chăm sóc một cách đặc biệt.
Chưa kể những trẻ có vấn đề về sức khỏe hay trẻ ở độ tuổi quá nhỏ thường hay quấy khóc, ăn uống khó khăn.
Tình trạng này lặp đi lặp lại nhiều lần sẽ khiến tinh thần của giáo viên căng thẳng.
Nếu không biết cách kiềm chế, trẻ có thể trở thành nạn nhân để các giáo viên xả những áp lực của mình.
Bên cạnh đó là áp lực từ phía phụ huynh và nhà trường.
Ở những nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập tư thục, ngoài vấn đề áp lực công việc.
Giáo viên thường gặp khó khăn khi tìm kiếm sự thấu hiểu từ cha mẹ của trẻ và sự tôn trọng cần thiết của cấp trên.
Nhiều bậc phụ huynh học sinh do thói quen nuông chiều trẻ ở nhà.
Cộng với việc không có nghiệp vụ sư phạm nhưng vẫn yêu cầu giáo viên dạy trẻ theo cách của mình.
Khi thầy cô không thể đáp ứng, nhiều phụ huynh dọa nạt với giáo viên.
Nhiều lãnh đạo trường tư thục có tâm lý bỏ tiền ra thuê giáo viên trông trẻ.
Không thuê người này thì thuê người khác nên thiếu sự tôn trọng với người dạy.
Điều này khiến tâm lý giáo viên mầm non bị ảnh hưởng rất lớn.
Luật sư Hà cho biết thêm, môi trường làm việc và lương phụ cấp thấp.
Cũng là những nguyên nhân khiến tình trạng căng thẳng gia tăng ở đối tượng này.
Phần lớn giáo viên nuôi dạy trẻ ở các trường mầm non tư thục hiện nay.
Đều là giáo viên trẻ mới ra trường, chưa có kinh nghiệm nên mức lương được trả rất thấp.
Giáo viên phải tự túc về phương tiện đi lại, nơi ở, ăn uống.
Nên mức lương cơ bản không đáp ứng được nhu cầu cuộc sống.
Nhiều giáo viên phải tranh thủ ngày đi dạy, đêm về làm thêm.
Dẫn đến tinh thần và thể chất mệt mỏi, không đáp ứng được yêu cầu công việc.
Dễ stress, căng thẳng.
Cùng với đó là sự dễ dãi trong việc chọn lọc tuyển dụng giáo viên.
Thậm chí là buông lỏng trong việc quản lý các cơ sở mầm non trông trẻ.
Luật sư Nguyễn Thanh Hà cho biết, điều đáng lo ngại là nhiều cơ sở đào tạo hiện nay.
Vì chạy theo lợi nhuận mà bỏ quên chất lượng về đội ngũ giảng dạy.
Cơ sở vật chất, chương trình đào tạo và chất lượng đầu vào của học viên.
Thậm chí ở nhiều cơ sở trông trẻ tự phát còn hoạt động chui.
Giáo viên không có nghiệp vụ, chỉ trông cho có và nhận tiền từ phụ huynh.
Hoàn toàn không có sự kiểm tra giám sát bởi các cơ quan chức năng.
Ngược lại, phía phụ huynh, học sinh do quá bận rộn với công việc.
Và chật vật với thu nhập thì họ sẽ lựa chọn những cơ sở chui này.
Vì giá trông sẽ rẻ hơn các trường mầm non chuyên nghiệp.
Theo ông Hà, để ngăn ngừa tình trạng bạo lực trẻ em.
Cần có sự chung tay rất lớn từ nhiều phía như từ nhà trường, gia đình.
Và các cơ quan chức năng cùng toàn thể xã hội.
Có như vậy mới có thể bảo vệ được trẻ em.
Bởi lẽ trẻ em là đối tượng hết sức nhạy cảm, cần sự chăm sóc đặc biệt.
Chúng còn quá nhỏ và không có sức phản kháng khi bạo lực xảy ra.
Do đó trách nhiệm của mỗi chúng ta là rất lớn.
Đối với phụ huynh học sinh khi lựa chọn trường cho con.
Cha mẹ cần tìm hiểu kỹ, nhất là các cơ sở ngoài công lập.
Đồng thời thường xuyên gần gũi, dành thời gian chơi đùa lắng nghe con.
Từ đó có cơ hội phát hiện các nguy cơ bị tấn công từ các giáo viên.
Bởi vì khi được yêu thương, quan tâm, trẻ sẽ xem cha mẹ như bạn.
Nói ra những sợ hãi của mình.
Tiếp đó cần cải thiện chất lượng đào tạo nguồn nhân lực.
Các cơ sở đào tạo và cấp chứng chỉ cho giáo viên mầm non.
Cần chú trọng từ khâu tuyển sinh đầu vào của các trường sư phạm.
Nâng cao chất lượng đào tạo, cần có chế độ phúc lợi.
Cho những người làm công việc nuôi dạy trẻ phù hợp và xứng đáng hơn.
Đến đây thời lượng video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.